Sáng nay 12 tháng 4 trên địa bàn huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La đã xảy ra mưa rất to kèm theo gió lốc và mưa đá.
Trong đó tập trung chủ yếu tại thị trấn Mộc Châu và một số xã.
Gây thiệt hại nặng nề về nhà ở, tài sản và diện tích sản xuất nông nghiệp của người dân.
Theo thống kê sơ bộ, tính đến trưa ngày 12 tháng 4, huyện Mộc Châu có 244 nhà ở bị tốc mái.
Trong đó có trên 30 nhà ở bị tốc mái hoàn toàn.
Mưa đá kèm theo gió lốc với cường độ mạnh lại xảy ra vào thời điểm trời đang còn tối.
Làm cho người dân trên địa bàn huyện Mộc Châu không kịp trở tay, là một người dân đã bị thương.
ước tính mưa đá đã làm khoảng bốn trăm linh hectare ngô
Ước tính mưa đá đã làm khoảng 400 hectare ngô, rau màu, cây ăn quả của nhân dân đang chuẩn bị cho thu hoạch.
bị tổn thương
Tàn phá, ước tổng thiệt hại trên 12 tỷ đồng.
Ngay trong sáng ngày 12 tháng 4, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Mộc Châu.
Và các xã bị thiệt hại đã tiến hành kiểm tra thực tế, huy động các nguồn lực theo phương châm 4 tại chỗ.
Để khắc phục hậu quả, ổn định đời sống của người dân.
Đồng thời khẩn trương thu dọn cây cối bị gãy đổ trên các tuyến đường để bảo đảm giao thông thông suốt.